Thừa Thiên Huế sẽ giao động ở mức từ 26 đến 29 độ. Trong khi đó, ở phía nam của khu vực là các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Không chịu tác động của gió đông nam ẩm nên ở đây không có mưa.
Ngày có nắng sớm nên nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây cao hơn hẳn so với các tỉnh phía Bắc.
Phổ biến trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Khu vực có thời tiết ít biến động nhất trên cả nước trong ngày hôm nay vẫn là các tỉnh thành Nam Bộ và Tây Nguyên.
Dự báo trong ngày hôm nay ở đây tiếp tục chuỗi ngày ít mưa, trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó thì ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Riêng một số nơi ở khu vực miền Đông Nam Bộ nhiệt độ cao hơn nên tiếp tục gây nóng trong khoảng thời gian trưa và đầu giờ chiều.
Trên biển do ảnh hưởng của đới gió đông nam ẩm, vì thế mà vùng ven bờ của vịnh Bắc Bộ tiếp tục có sương mù nhẹ rải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm xuống dưới 1 km.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc với cường độ cấp 5.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc cấp 4 đến cấp 5.
Phần phía nam của khu vực huyện đảo Hoàng Sa còn có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng khả năng xảy ra gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.